Thời gian vừa qua, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc nói chung, công an huyện Tam Dương nói riêng.
Đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền và tăng cường kiểm tra, kiên quyết xử lý nghiêm các cơ sở kinh doanh.
Có điều kiện về an ninh trật tự không được phép hoạt động trong thời gian chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên vẫn còn một số cơ sở cố tình vi phạm và đã bị cơ quan công an phát hiện xử lý.
Cụ thể, tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke Blue Eyes, địa chỉ tại thôn Long Sơn Giềng.
Xã Đạo Tú, huyện Tam Dương do Hà Trung Hòa sinh năm 1985, trú tại huyện Tam Dương làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện cơ sở karaoke trên có hai phòng hát đang hoạt động.
Với 8 nhân viên phục vụ và 7 khách hát.
Công an huyện Tam Dương đã lập biên bản vi phạm đối với cơ sở kinh doanh karaoke Blue Eyes.
Và các trường hợp cố tình không chấp hành các quy định.

Đồng thời tiến hành test nhanh ma túy và covid đối với các trường hợp trên.
Kết quả tất cả đều âm tính.
Tại tỉnh Tiền Giang, trên tuyến đường tỉnh 864, đoạn qua địa bàn xã Kim Sơn, huyện Châu Thành.
Tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Tiền Giang đã phát hiện bắt giữ.
Một đối tượng đang cất giấu trong người một khẩu súng và 6 viên đạn.
Bước đầu, đối tượng khai tên Nguyễn Thành Vinh, sinh năm 1990, trú tại huyện Châu Thành.
Qua kiểm tra trên người đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện một khẩu súng.
Sáu viên đạn, một hợp đồng cho vay tiền cùng các giấy tờ khác.
Hiện đối tượng cùng tăng vật đã được bàn giao cho công an huyện Châu Thành.
Tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.